Trước việc người dân đi đổ xô săn băng tuyết ở một số địa phương miền núi phía Bắc.
Cục Cảnh sát Giao thông đã ra khuyến cáo khẩn để đảm bảo an toàn giao thông.
Du khách nên hạn chế và có thể ngừng lưu thông khi đường đóng băng, trơn trượt vì hệ thống an toàn của xe.
Nhất là lốp xe tại Việt Nam không phù hợp khi di chuyển trên đường đóng băng.
Trong trường hợp phải lưu thông khi có băng tuyết, tài xế cẩn thận trọng, chú ý quan sát.
Lái xe tốc độ chậm, đặc biệt là khi lên và xuống dốc.
Tài xế cũng nên sử dụng đèn pha, đèn sương mù, đèn gầm khi di chuyển trên đường.
Lưu tâm tại các đường cong cua, đèo dốc, chú ý quan sát, giảm tốc độ, giữ khoảng cách an toàn với xe phía trước.
Người dân và du khách cần tuân thủ hiệu lệnh của người chỉ huy giao thông.
Trên đường DT 741 tại đoạn qua thôn Phước Sơn, xã Đức Hạnh, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông khi chiếc xe ô tô tải chở xe máy chuyên dụng đang đổ dốc cùi trò.
Ngờ mất lái, lật ngửa khiến một người tử vong tại chỗ, một người bị thương nặng.
Cụ thể, cú lật mạnh khiến phụ xe Dương Hoàng Kha tử vong tại chỗ.
Tài xế chiếc xe tải mang biển kiểm soát 51R 13097, Nguyễn Thành Ngân, 27 tuổi, quê tỉnh Cà Mau.
Bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Biển báo giao thông, một hàng dài lan can sắt bên đường bị đè gãy gập.
Chiếc xe tải hư hỏng nặng.
Cảnh sát giao thông công an huyện Bù Gia Mập đã có mặt kịp thời điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã truy xét và bắt giữ thành công.
Đối tượng gây ra vụ trộm cắp xe máy trị giá gần 100 triệu đồng, thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Đó là Lê Kỳ Đức, 32 tuổi, chú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vốn đang trong thời gian chờ thi hành án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Đức vẫn ngựa quen đường cũ, lợi dụng người dân sơ hở để xe máy SH trước cửa không khóa.
Nhanh chóng dắt đi rồi đem bán lại cho một người khác để tiêu xài.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn điểm lại những hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Chiều 14 tháng 2 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện.
Tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Bộ trưởng đề nghị các đồng chí thành viên ban chỉ đạo và các đơn vị phải thống nhất nhận thức rõ.
Tầm quan trọng của đề án 06 là đề án vừa phục vụ xã hội, vừa phục vụ chính lực lượng công an.
Nếu thực hiện tốt đề án này sẽ mang lại hiệu quả rất lớn cho đất nước, cho người dân và doanh nghiệp.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm, sự cống hiến, phục vụ của lực lượng công an nhân dân.
Bộ Công an xác định vai trò gương mẫu đi đầu trong thực hiện, luôn sẵn sàng phối hợp với các bộ ngành.
Để thực hiện với tinh thần trách nhiệm cao nhất, tất cả vì lợi ích của đất nước, của người dân.
Khẳng định của Bộ trưởng Tô Lâm, Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 CP tại phiên họp thứ hai của Tổ công tác Chính phủ.
Mặc dù kết quả bước đầu tích cực nhưng nhiệm vụ của đề án phía trước còn rất lớn.
Đồng chí Bộ trưởng cũng đề nghị các bộ, ngành, thành viên tổ công tác cần nêu gương trong xây dựng kế hoạch.
Và triển khai thực hiện các nhiệm vụ của đề án theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Bám sát lộ trình thực hiện đề án để đôn đốc, chỉ đạo quyết liệt, quyết tâm hoàn thành các nội dung công việc theo đúng tiến độ đề ra.
Tại phiên họp thứ 8 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, thảo luận và cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật cảnh sát cơ động.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nhấn mạnh, dự thảo luật đã chỉnh lý các nội dung về vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Một số quy định về tổ chức hoạt động.
Của cảnh sát cơ động đảm bảo chặt chẽ, phù hợp với quy định của hiến pháp, tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Khẳng định sau phiên họp, Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Nghiêm túc nghiên cứu, tiếp thu ý kiến của lãnh đạo Quốc hội và các đại biểu.
Hoàn thiện dự thảo luật trước khi báo cáo Quốc hội xem xét cho ý kiến thông qua tại kỳ họp thứ ba của Quốc hội.
Dự và phát biểu tại hội thảo tham gia ý kiến về xây dựng đề án.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác Đảng, công tác chính trị trong công an nhân dân.
Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc nghiên cứu xây dựng đề án rất quan trọng.
Sản phẩm của đề án là chỉ thị của Bộ Chính trị nếu được ban hành là phù hợp và vô cùng cần thiết.
Nhằm cụ thể hóa chủ trương đã được Đại hội 13 của Đảng thông qua về nội dung.
Nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả công tác Đảng, công tác chính trị trong quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân vững mạnh về chính trị.
Làm nòng cốt trong sự nghiệp quốc phòng, an ninh, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Dự và phát biểu tại hội thảo khoa học y tế, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác chỉ đạo tuyến.
Và quan hệ phối hợp của bệnh viện hạng nhất đối với y tế cơ sở công an nhân dân.
Trong chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ khu vực Nam Bộ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm.
Việc cần làm ngay, trong đó tiếp tục tăng cường công tác chỉ đạo tuyến, chuyển giao kỹ thuật giữa tuyến.
Là bệnh viện 304 đối với tuyến bệnh viện, bệnh xá công an các đơn vị địa phương khu vực Nam Bộ.
Để thực hiện nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ và sẵn sàng phục vụ công tác chiến đấu.
Các đơn vị theo dõi diễn biến, dự báo tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Chủ động biện pháp phòng chống dịch phù hợp với tính chất, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Công tác huấn luyện cảnh sát cơ động cần được luật hóa nhằm nâng cao hiệu quả, sức chiến đấu cho lực lượng.
Đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị triển khai công tác huấn luyện năm 2022 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được tổ chức vào ngày 18 tháng 2.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đặc biệt nhấn mạnh việc đổi mới, bổ sung, hoàn thiện các giáo án, bài giảng, khoa mục, phương án tác chiến mới.
Đề xuất lãnh đạo bộ những phương án thực binh mới, chuyên biệt, riêng có, sát với thực tiễn.
Để nâng cao hơn nữa sản phẩm của công tác huấn luyện, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trong tuần qua, tại các địa phương cũng đã diễn ra lễ giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Dự vận động viên các tân binh, các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương phối hợp thực hiện tốt chính sách hậu phương.
Động viên, chăm lo kịp thời và thiết thực đối với các gia đình tân binh.
Cũng như các đồng chí tham gia nghĩa vụ công an để người tại ngũ an tâm làm nhiệm vụ.
Trước đó, với sự chủ động và tăng cường thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Vận động công dân đảm bảo điều kiện tiêu chuẩn đăng ký.
Năm nay, nhiều công dân có trình độ đại học, cao đẳng đã đăng ký thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Sau khi hoàn thành quá trình huấn luyện.
Chiến sĩ mới sẽ được phân công về các đơn vị cảnh sát cơ động, phòng cháy chữa cháy.
Trại giam, cảnh vệ, công an địa phương để thực hiện các nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự theo quy định.
Tiếp tục với thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Sau một thời gian theo dõi, vào tối ngày hôm qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Bắt quả tang Lê Văn La trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy giá trị gần 2 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp xe taxi do La điều khiển.
Công an thành phố phát hiện 3 kg kentamin được ngụy trang trong những túi trẻ khô.
La khai nhận làm nghề lái taxi và được một người thuê vận chuyển ma túy với giá từ 2 triệu đồng trở lên.
Tùy vào số lượng của chuyến hàng.
Và trong chuyến hàng này, Lê Văn La liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Trị.
Để lấy ma túy đem về Quảng Nam và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch.
Tuy nhiên đã bị công an thành phố phát hiện bắt giữ.
Trong khi đó tại Lào Cai, hai đối tượng mua bán trái phép 4 bánh heroin.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h 35 phút ngày hôm qua, phát hiện hai đối tượng điều khiển xe gắn máy, trên xe có chở một bao tải.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên lực lượng công an đã tiến hành mật phục.
Truy đuổi bắt giữ thành công hai đối tượng gồm Vàng A Cú và Vàng A Súa cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường.
Là 4 bánh heroin, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cú khai nhận do cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cú đã rủ anh trai và Vàng A Súa đi mua 4 bánh heroin với giá 80 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán lại cho một người đàn ông không rõ lai lịch với giá 120 triệu đồng một bánh.
Cú hứa sẽ cho Súa 50 triệu đồng sau khi giao dịch thành công.
Khi đi đến địa phận phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Bản tin dịch COVID-19 vào ngày hôm nay 20 tháng 2 của Bộ Y tế cho biết có 47.200 ca mắc COVID-19.
Tại 63 tỉnh thành. Đây là số ca mắc nhiều nhất từ trước đến nay.
Trong đó Hà Nội ghi nhận ca mắc vượt mốc 5.000 F0 và cũng trong ngày hôm nay có hơn 13.400 bệnh nhân.
Đã khỏi bệnh, 78 ca tử vong.
Trong ngày hôm qua, ngày 19 tháng 2 đã có 456.129 liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Như vậy tổng số liều vaccine.
Đã được tiêm là 191 368 265 liều.
Trong đó số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 16 756 669 liều.
Mũi 1 là hơn 8,6 triệu liều, mũi 2 là hơn 8,1 triệu liều.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay một số địa phương đã có văn bản hỏa tốc về việc tạm dừng đón học sinh tới trường.
Vì số ca F tăng mạnh khi học sinh đi học trở lại.
Ngoài ra ở các tỉnh phía Bắc còn vì lý do thời tiết rét đậm.
Ảnh hưởng tới sức khỏe của học sinh.
Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk quyết định tạm dừng dạy học trực tiếp.
Đối với bậc mầm non, tiểu học và lớp 6 trên địa bàn thành phố từ ngày 21 tháng 2 cho đến khi có thông báo mới.
Giao phòng giáo dục và đào tạo triển khai phương án dạy học trực tuyến đối với tiểu học và lớp 6.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hải Phòng vừa có công văn đề nghị các quận huyện, cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Triển khai kế hoạch đảm bảo sức khỏe và phòng chống rét đậm rét hại cho học sinh.
Theo đó, bậc tiểu học mầm non được nghỉ học khi nhiệt độ dưới 10 độ C.
Học sinh trung học cơ sở được nghỉ học khi nhiệt độ dưới 7 độ C.
Trước đó, Hà Nội cũng có công văn hỏa tốc về việc tạm dừng kế hoạch đón học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Trở lại trường vào ngày 21 tháng 2 do các ca nhiễm covid mười chín trong trường học tăng và diễn biến xấu của thời tiết.
Cho đến khi có thông báo mới.